Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính đến 18 h ngày hôm nay 26 tháng 7, phát hiện thêm 2 ca mắc COVID-19 mới lây trong cộng đồng tại Đà Nẵng và Quảng Ngãi.
Theo thông tin từ tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Đến 18 h ngày 26 tháng 7, phát hiện thêm 2 ca mắc mới COVID-19 lây trong cộng đồng tại Đà Nẵng và Quảng Ngãi.
Ca bệnh 419, bệnh nhân nam 17 tuổi ở phường Quảng Phú, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Ngày 14 tháng 7, bệnh nhân đến Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Đà Nẵng để chăm anh đang điều trị.
Đến ngày 17 tháng 7 về Quảng Ngãi bằng xe khách. Trên xe có một số người từ bệnh viện C Đà Nẵng về Quảng Ngãi.
Ngày 22 tháng 7, bệnh nhân đi tàu từ Đà Nẵng về Quảng Ngãi và có biểu hiện sốt, ho nhẹ, hơi khó thở.
Đến khám tại Bệnh viện Đa khoa thành phố Quảng Ngãi.
Bệnh nhân dương tính với SARS-CoV-2. Hiện bệnh nhân đang chuyển cách ly, điều trị tại Trung tâm Y tế Bình Sơn.
Cơ sở điều trị 2, khu công nghiệp Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi.
Ca bệnh 420, bệnh nhân nữ 71 tuổi, ở phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Ngày 12 tháng 7, bệnh nhân có biểu hiện sốt, đau ngực. Đến ngày 22 tháng 7, nhập viện tại Bệnh viện C Đà Nẵng.
Ngày 25 tháng 7, Bệnh viện C Đà Nẵng lấy mẫu gửi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm ngày 26 tháng 7 dương tính với SARS-CoV-2. Hiện bệnh nhân được cách ly điều trị tại Bệnh viện C Đà Nẵng.
Trong 420 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 365 ca, số ca còn đang điều trị là 55 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 11.187 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 220 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 10.193 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú 774 người.